Trung tá đối với đồng chí Trần Duy Hùng, đồng thời hỗ trợ gia đình đồng chí Trần Duy Hùng 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 1.
Tiếp nhận thông tin từ người dân về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Thủy Vân có biểu hiện loạn thần và có hành vi gây dối.
Đồng chí Trần Duy Hùng lập tức đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Trong lúc làm nhiệm vụ, anh bị đối tượng Sang dùng dao đâm trọng thương.
Và đã hy sinh sau đó do vết thương nặng, mất nhiều máu.
Sau khi xảy ra vụ việc, đối tượng Sang đã bị bắt giữ.
Công an tp Huế và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có mặt tại hiện trường để khám nghiệm và điều tra vụ việc.
Mọi sự hy sinh vì xã hội đều đáng trân trọng.
Nhất là hy sinh đó lại diễn ra giữa thời bình.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Sự ra đi của đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Là tấm gương quả cảm về tinh thần xả thân vì nhân dân phục vụ.
Để lại niềm cảm phục và xót thương vô hạn.
Đối với gia đình, đồng chí, đồng đội và nhân dân.
16 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1.
Lá cờ Tổ quốc ôm lấy thi thể người chiến sĩ trẻ.
Đã giữ trọn lời thề, sẵn sàng xả thân vì nhân dân phục vụ.
Nỗi đau không thể gọi thành tên của người mẹ già.
Của người vợ trẻ và đứa con thơ.
Nỗi đau của những người ở lại.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Đồng chí Trần Duy Hùng lớn lên trong một gia đình truyền thống.
Có cả cha và mẹ.
Đều từng công tác trong lực lượng công an.
Quá trình làm việc, anh đã nỗ lực.
Với rất nhiều những đóng góp cống hiến.
Sự ra đi của anh không chỉ là nỗi đau.
Nỗi mất mát to lớn của gia đình.
Mà còn là niềm tiếc thương vô hạn của nhân dân.
Nơi anh gắn bó và làm việc.
Rất là bàng hoàng.
Phải nói là vô cùng thương tiếc.
Xóm giềng cũng thương sao chót lắm.
Quấy quắt hết rửa.
Ai băng hết á, ai cũng khóc khóc cả xóm.
Gian phòng làm việc của Đại úy Trần Duy Hùng.
Tại trụ sở công an.
Phường Thủy Vân.
Cốc cà phê vẫn còn nguyên.
Anh chưa kịp uống để kịp xuống hiện trường.
Ngay khi nhận tin báo từ đồng đội.
Sự trống vắng đến quặn thắt.
Nhưng nỗi đau sẽ biến thành động lực.
Để đồng đội làm tiếp những nhiệm vụ.
Anh đang còn dở dang.
Với sự ra đi của đồng chí.
Thực sự là một mất mát rất là lớn.
Đối với công an phường.
Cũng như là đối với lực lượng công an toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng học hỏi.
Tinh thần dũng cảm của đồng chí.
Để cố gắng hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Sau khi đồng chí Hùng ra đi.
Thì Đảng ủy ban giám đốc đã họp cái đêm.
Và sẽ tổ chức một đợt học tập noi gương.
Sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Hùng.
Và chắc chắn.
Đồng chí đồng đội sẽ thay anh để chia sẻ.
Đồng hành với gia đình nhỏ.
Mà anh còn rất nhiều điều phải trăn trở.
Dẫu biết rằng.
Nỗi đau này khó có thể nguôi ngoai với những người ở lại.
Với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác liên quan đến hành vi giết người, công an thành phố Gia Nha.
tiếp tục với các tin tức
năm một nghìn chín trăm tám mươi chín và nguyễn tấn thuận sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu cùng trú tại thành phố mỹ tho
Trú tại thành phố Mỹ Tho. Cả hai đối tượng đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện hai vụ cướp tài sản khác.
Trên địa bàn huyện Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Với trường hợp của anh Nguyễn Phúc Huy, trú tại huyện Châu Thành, do thiếu cảnh giác.
Chủ quan để xe máy trước nhà một hộ dân ở xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Không có người trông coi nên đã bị kẻ gian trộm xe.
Cũng như thường ngày là mình dựng chỗ làm đó, kế bên là có chỗ trống này.
Mình dựng đỡ vậy nhưng mà không có phá cổ.
Rồi trưa ngủ dậy cái thấy mất rồi cái báo công an.
Từ đầu tới nay rồi mình dựng đây thấy cũng ổn đó, mình cũng chủ quan một phần.
Anh Lê Văn Lộc, trú tại xã Mỹ Phong cũng bị mất xe từ sự chủ quan.
Khi để xe trước căn nhà đang xây dựng mà không có người trông giữ.
Rất may chỉ sau thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng.
Thực hiện vụ trộm cắp trên, đồng thời thu hồi được 3 xe mô tô.
Trao trả cho các bị hại. Nói chứ kiếm lại cũng mừng dữ lắm. Có xe đi làm, thấy bên ngành công an nói quá tốt. Vừa mất xe là điện là chạy vô liền, mà tới chiều là anh bắt được, nghe nói là cũng mừng dữ lắm. Tinh thần của anh chắc cũng làm cái trách nhiệm dữ dằn.
Cũng trong thời gian gần đây, các đối tượng phạm tội còn giả danh.
Người nhà bệnh nhân trà trộn vào các bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho đã bắt giữ được đối tượng.
Thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và tỉnh Bến Tre.
Theo cơ quan công an, phần lớn số vụ trộm cắp tài sản xảy ra thời gian gần đây.
Là do chủ sở hữu chủ quan, thiếu cảnh giác, tạo cơ hội cho các đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trộm cắp.
Cướp giật tài sản, công an thành phố Mỹ Tho đã và đang tập trung ra quân.
Chấn áp các loại tội phạm này, nhất là trong thời điểm trước, trong.
và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Gần Tết là tình hình tội phạm sẽ tăng, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu, trộm, rồi cướp, cướp giật. Thì về cơ cấu tội phạm thì cái tội phạm này nó chiếm khoảng

Để phủ kín địa bàn.
Việc nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa của mỗi người dân.
Chính là giải pháp hiệu quả để ngăn chặn các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Có như vậy mới góp phần bảo đảm an ninh trật tự khi Tết đến xuân về.